Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tiếp giáo sư John Graham, hiệu trưởng trường Chính sách Công và Môi trường, Đại học Indiana, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, hai bên đã trao đổi về vấn đề chính sách công cũng như những kinh nghiệm thẩm định các dự luật ngân sách.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết, những kinh nghiệm của Hoa Kỳ và trường Chính sách công và Môi trường, Đại học Indiana trong việc xây dựng chính sách công, đánh giá về sự tác động của chính sách công rất quý với Việt Nam.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, Trường Chính sách Công và Môi trường, Đại học Indiana tiếp tục giúp đỡ Việt Nam trong công tác đào tạo cán bộ trong lĩnh vực này.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển cũng hy vọng giáo sư John Graham sẽ là cầu nối giúp mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ngày càng bền chặt.